Và @FLotus của đệ nhất phu nhân, cũng như tài khoản @VP của Phó Tổng thống và các tài khoản chính thức khác sẽ được chuyển vào chế độ lưu trữ. Facebook are working on their own presidential transitions. Social media companies said on Saturday that they would transfer control of their respective POTUS accounts to Joe. Vào sáng ngày 21 tháng 11 theo giờ địa phương, một vụ xả súng tại một bữa tiệc ở thủ phủ Phoenix của bang Arizona, miền Tây Nam nước Mỹ, đã khiến ít nhất một người thiệt mạng và 4 người khác bị thương.
Theo cảnh sát địa phương, vào lúc 5 giờ 30 phút sáng, lực lượng này nhận được một cuộc gọi tới một tòa nhà để trống ở gần đại lộ 35 và Earn Drive.
Và khi tới nơi thì cảnh sát phát hiện 5 người bị thương với những vết đạn trên người.
Một trong số những người này đã tử vong sau khi được đưa tới bệnh viện.
Các nạn nhân ở độ tuổi từ 17 đến 20 tuổi.
Và cảnh sát cho rằng vụ nổ súng xảy ra tại một bữa tiệc tổ chức trái phép bên trong tòa nhà.
Hiện vụ việc vẫn đang được tiến hành điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, hội nghị thượng đỉnh G20 trực tuyến diễn ra trong hai ngày 21 và 22 tháng 11.
Thủ tướng Chính phủ Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc tham dự hội nghị.
Và có bài phát biểu tại các phiên thảo luận.
Đây là lần thứ hai các nhà lãnh đạo G20 họp trực tuyến trong năm nay.
Nhằm phối hợp chính sách toàn cầu để ứng phó với đại dịch COVID-19.
Và thúc đẩy phục hồi kinh tế bền vững, cân bằng và bao trùm.
G20 là diễn đàn của 20 nền kinh tế lớn.
Gồm 19 quốc gia có nền kinh tế lớn nhất trên thế giới.
Và Liên minh châu Âu EU.
G20 có nhiều công cụ để có thể gia tăng sự ổn định tài chính ở các nền kinh tế đang phát triển của châu Á.
Bao gồm mở rộng các dòng hoán đổi tiền tệ song phương, mở rộng sáng kiến xóa nợ.
Cung cấp các khoản vay dự phòng song phương và tăng cường nguồn lực của IMF và các ngân hàng phát triển.
Đại dịch COVID-19 là một cú sốc chưa từng có, ảnh hưởng đến toàn thế giới chỉ trong một thời gian ngắn.
Gây thiệt hại về kinh tế, xã hội trên phạm vi toàn cầu.
Chúng ta cần phải hỗ trợ các quốc gia đang phát triển để có thể duy trì được thành quả phát triển của những thập kỷ qua.
Hiện tại các nước đang phát triển ở châu.
Á nhận được số tiền tương đương 39% chi tiêu cho COVID-19 của họ từ các tổ chức quốc tế.
Đặc biệt là Ngân hàng Thế giới, Ngân hàng Phát triển châu Á và Ngân hàng Đầu tư Cơ sở Hạ tầng châu Á.
Điều này chứng tỏ tầm quan trọng của các tổ chức tài chính này đối với khu vực.
Tăng cường nguồn lực và đảm bảo đáp ứng nhu cầu của các thành viên là những bước thiết thực mà G20 có thể thực hiện để thúc đẩy không gian tài chính tại châu Á.
G20 đã thực hiện các biện pháp chưa từng có để hỗ trợ kinh tế các nước thành viên.
Bằng cách dành 11.000 tỷ đô la Mỹ hỗ trợ cho các doanh nghiệp và cá nhân.
Trong báo cáo công bố tháng trước, Quỹ tiền tệ quốc tế IMF dự báo kinh tế châu Á sẽ suy giảm 2,2% trong năm nay.
Sâu hơn so với mức suy giảm dự báo 1,6% đưa ra hồi tháng 7 vừa qua.
Do vậy, các nước châu Á đang rất mong chờ G20 lần này sẽ đem tới cam kết về mặt chính trị.
Để tiếp tục củng cố chủ nghĩa đa phương nhằm hỗ trợ đà phục hồi của nền kinh tế toàn cầu. Quý vị và các